các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thượng Hải đã ghi nhận 205.000 trường hợp COVID-19 kể từ ngày 1 tháng 3, bao gồm 6.300 trường hợp có triệu chứng nhẹ.
Thành phố không báo cáo trường hợp tử vong.
Các quan chức y tế trong ngày 11 tháng 4 cũng cho biết hơn 11.000 người đã âm tính với virus và được xuất viện hoặc rời trung tâm cách ly.
Tỷ lệ lây nhiễm tăng ngay cả sau khi 25 triệu cư dân của Thượng Hải đều bị yêu cầu ở nhà trong đợt phong tỏa mới nhất.
Thành phố đã thực hiện 6 đợt xét nghiệm tập trung trong khoảng thời gian 11 ngày phong tỏa.
Theo Tân Hoa Xã, ông Chung Nam Sơn, chuyên gia bệnh hô hấp hàng đầu của Trung Quốc, nói trong chuyến thăm trung tâm dữ liệu của thành phố hôm ngày 10 tháng 4 như sau.
Cần phải nỗ lực hơn nữa để tiết kiệm thời gian và nâng cao hiệu quả xét nghiệm.
Những người có nguy cơ cao cần phải được phát hiện càng sớm càng tốt và được chuyển đi cách ly.
Người dân Thượng Hải đã phàn nàn về các biện pháp nghiêm ngặt do chính quyền địa phương thực thi.
Nói rằng họ khó tiếp cận với những mặt hàng thiết yếu hàng ngày khi các chuỗi cung ứng bị gián đoạn hay trẻ em phải tách khỏi cha mẹ.
Để giảm bớt căng thẳng đang gia tăng, Phó thị trưởng Thượng Hải Tôn Minh hôm ngày 9 tháng 4 thông báo.
Thành phố sẽ phân loại lại các khu vực, cho phép người dân ở những khu vực có nguy cơ thấp di chuyển và mua sắm.
Thượng Hải vẫn đang phong tỏa toàn thành phố.
Đường cao tốc trên cao của thành phố vốn thường bị tắc nghẽn trong giờ cao điểm, nay không bóng người.
Các trung tâm mua sắm, địa điểm công cộng và cơ sở kinh doanh đều đóng cửa.
Mọi cư dân trừ quan chức và nhân viên y tế, nhân viên dịch vụ khẩn cấp đều phải ở nhà.
Thượng Hải vẫn chưa công bố khung thời gian dỡ bỏ việc phong tỏa. Thưa quý vị, đợt dịch mới do Omicron gây ra đang ngày càng hoành hành dữ dội hơn tại đất nước tỷ dân.
Buộc nước này càng phải siết chặt các biện pháp phòng chống kiểm soát dịch bệnh.
Đáng chú ý, thành phố Thượng Hải trải qua ngày thứ 10 với số ca mắc tiếp tục tăng lên kỷ lục mới.
Do đó thật khó để cho rằng chiến lược Zero Covid sẽ giúp thành phố cũng như Trung Quốc sớm vượt qua giai đoạn bùng dịch.
Không những thế, có khả năng đây mới chỉ là mở đầu cho giai đoạn ấy tại Trung Quốc mà thôi.
vâng bản tin covid mười chín
19 tối 11 tháng 4 đến đây là hết.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn quan tâm theo dõi bản tin COVID-19 của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ liên tục cập nhật đến quý vị và các bạn những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong các bản tin trong ngày.